Sau đây là nội dung chi tiết.
Ông Nguyễn Trần Việt ở Quảng Ninh có hỏi về việc chi tiền bồi dưỡng làm nhiệm vụ cho các lực lượng trực tiếp được huy động hoặc tự nguyện.
Thực hiện nhiệm vụ đột xuất ngăn chặn tình trạng chặt phá rừng trái pháp luật và chữa cháy rừng, bao gồm cả lực lượng công an, quân đội, kiểm lâm.
Thì có căn cứ nào để tính được ngày công lao động nghề rừng cao nhất không?
Về vấn đề này thì Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn trả lời như sau.
Việc chi tiền bồi dưỡng làm nhiệm vụ cho các lực lượng trực tiếp được huy động hoặc tự nguyện thực hiện nhiệm vụ đột xuất, ngăn chặn tình trạng chặt phá rừng trái pháp luật.
Và chữa cháy rừng theo ngày công lao động nghề rừng đã được quy định chi tiết tại văn bản hợp nhất số 28 ngày 6 tháng 5 năm 2014 của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Thẩm quyền quy định mức chi tiền.
Bồi dưỡng thuộc Ủy ban Nhân dân cấp tỉnh, chi tiết tại điểm E khoản 3 phần 2 của văn bản hợp nhất.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh căn cứ vào tình hình thực tế của địa phương và khả năng ngân sách quyết định mức chi cụ thể cho từng nội dung chi.
Căn cứ tính ngày công thực hiện theo quy định hiện hành của nhà nước về tiền lương.
Bố của bà Vũ Thị Cẩm Trang là ông Vũ Sóng Bể, nguyên quán tại huyện Yên Hưng, tỉnh Quảng Ninh, nhập ngũ năm 1900.
Bị thương khi đang làm nhiệm vụ và được điều trị tại Viện Quân y 175 từ ngày 17 tháng 12 năm 1982 đến ngày 27 tháng 5 năm.
Sau đó thì mất. Đơn vị nhận xét bố của bà Trang bị thương loại B và xác nhận là liệt sĩ.
Số giấy báo tử là 115 bt 3 trên 8 trên 92.
Năm 1992, gia đình bà Trang mang hồ sơ đến Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Ninh đề nghị xác nhận liệt sĩ.
Nhưng được trả lời trường hợp này không được công nhận liệt sĩ.
Bà Trang hỏi bố của bà có đủ điều kiện để được công nhận là liệt sĩ hay không.
Về vấn đề này thì Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Quảng Ninh trả lời như sau.
Theo quy định tại điểm y khoản 1 điều 17 Nghị định số 31/2013 NDCP ngày 9 tháng 4 năm 2013 của Chính phủ.
Người hy sinh thuộc một trong các trường hợp sau được xem xét xác nhận là liệt sĩ.
Y. Thương binh, người hưởng chính sách như thương binh bị chết do vết thương tái phát.
Không áp dụng đối với thương binh loại B trong các trường hợp sau.
Suy giảm khả năng lao động từ 81% trở lên, chết do vết thương tái phát có xác nhận của cơ sở y tế.
Suy giảm khả năng lao động từ 61% đến 80%, chết trong khi đang điều trị vết thương tái phát.
Tại bệnh viện cấp huyện hoặc tương đương trở lên.
Đối chiếu với các quy định trên và theo nội dung bà trình bày thì ông Vũ Sóng Bể là thương binh loại B.
Vì vậy không đủ điều kiện suy tôn là liệt sĩ theo quy định.
Ông Hoàng Bình Luận, đại diện một doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Đề nghị cơ quan chức năng xem xét lại yêu cầu lắp thiết bị in chứng từ bán hàng cho cột đo xăng dầu.
Bởi quy định này khiến doanh nghiệp kinh doanh gặp khó khăn, tốn kém kinh phí lắp đặt máy in.
Hoặc thay mới toàn bộ cột xăng dầu cũ.
Về vấn đề này thì Tổng cục Tiêu chuẩn Đo lường Chất lượng Bộ Khoa học và Công nghệ trả lời như sau.
Thông tư 15 ban hành ngày 25 tháng 8 năm 2015 quy định từ ngày 1 tháng 7 năm 2018.
Cột đo xăng dầu phải gắn thiết bị in chứng từ, bán hàng và cung cấp chứng từ cho khách hàng.
Như vậy, các doanh nghiệp kinh doanh bán lẻ xăng dầu có gần 3 năm chuẩn bị thực hiện quy định này.
Hiện nay các doanh nghiệp kinh doanh bán lẻ nói chung đều nhận thức rõ văn minh thương mại.
Bảo vệ quyền lợi của khách hàng, bảo vệ uy tín, thương hiệu của doanh nghiệp khi bán lẻ đều sẵn sàng cung cấp chứng từ.
Nhiều đơn vị kinh doanh xăng dầu đã chủ động thực hiện ngay quy định mà không chờ đến ngày 1 tháng 7 năm 2020.
Thông tư không quy định cụ thể.
Phải gắn thiết bị in chứng từ cho mỗi cột đo xăng dầu và cũng không quy định cụ thể phải in chứng từ sau mỗi lần bơm xăng cho khách hàng.
Như vậy, trường hợp có nhiều cột đo xăng dầu tại cùng một địa điểm có thể sử dụng chung thiết bị in chứng từ cho các cột đo xăng dầu này.
Việc in và cung cấp chứng từ chỉ thực hiện khi khách hàng có yêu cầu và phải bảo đảm không gây nhầm lẫn cho khách hàng.
Ông Nguyễn Minh Hưng ở Quảng Ngãi hỏi, trường hợp bà mẹ Việt Nam anh hùng có chồng và hai con là liệt sĩ thì.
Được hưởng trợ cấp theo chế độ thân nhân của hai liệt sĩ hay ba liệt sĩ.
Về vấn đề này thì Bộ Lao động Thương binh và Xã hội trả lời như sau.
Theo quy định tại khoản 3 điều 20, Nghị định số 31/2013 NDCP ngày 9 tháng 4 năm 2013 của Chính phủ.
Thân nhân của ba liệt sĩ trở lên được hưởng trợ cấp tiền tuất hàng tháng bằng 3 lần mức chuẩn hiện nay là 1.417.000 đồng.
Theo đó thì bà mẹ Việt Nam anh hùng có chồng và hai con là liệt sĩ.
Được giải quyết ba suất tuất liệt sĩ.
theo quy định tài khoản ba điều hai mươi nghị định số ba mươi một hai nghìn mười ba ndcp ngày chín tháng bốn năm hai nghìn mười ba của chính phủ

được giải quyết ba suất tuất hàng tháng bằng ba lần mức chuẩn hiện nay là một bốn trăm mười bảy đồng

Vụ việc trộn bột pin con nó và phụ phẩm cà phê còn chưa hết xôn xao dư luận, thì một vụ việc khác nghiêm trọng hơn lại được cơ quan chức năng phát giác.
Đó là vụ việc sản xuất thuốc chữa ung thư giả làm từ bột than tre tại Hải Phòng.
Thì chúng tôi đến thời điểm hôm nay thì qua kết quả điều tra đến thời điểm hôm nay.
Thì chúng ta phải đánh giá là cái thủ đoạn của các cái đối tượng cũng là hết sức tinh vi và có thể nói là xảo quyệt.
Vì các đối tượng đã lợi dụng vào cái tâm lý của người bị bệnh.
Là luôn luôn có những cái loại thuốc để nhanh chóng chữa trị được cái bệnh mà người ta đang mắc phải.
Hiện nay cơ quan điều tra là đang tích cực để củng cố các tài liệu chứng cứ.
Để mở rộng điều tra vụ án và để xác định rõ các đối tượng phạm tội cụ thể để xử lý theo quy định của pháp luật.
Theo Giám đốc Công an thành phố Hải Phòng, đối tượng chính là Nguyễn Xuân Thu.
Không chỉ có tội danh sản xuất, buôn bán hàng giả.
mà còn bị đánh giá là tội danh sản xuất buôn bán hàng giả
Về nhiều tội danh khác.
Qua điều tra bước đầu, chỉ trong thời gian ngắn.
Mạng lưới buôn bán hàng giả của Nguyễn Xuân Thu đã nhanh chóng lan rộng ra 20 tỉnh thành trên cả nước.
Các cơ sở sản xuất sản phẩm Vinaca đã đăng ký dưới mác mỹ phẩm để qua mặt cơ quan quản lý.
Sau khi có những tin tức phản ánh về những hoạt động của Nguyễn Xuân Thu ở địa bàn Kiến An.
Thì lực lượng công an cơ sở đã kết hợp với quản lý thị trường.
Điều tra xác minh ngay từ đầu.
Và đã có những bước điều tra.
Theo đúng các quy định nghiệp vụ.
Và đến nay.
Quyết định khởi tố.
Bắt giam 4 tháng.
Đối với Nguyễn Xuân Thu.
Và đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Làm rõ toàn bộ vụ án.
Và bắt xử lý nghiêm theo pháp luật.
Khi mà điều tra thì chúng tôi đã lấy mẫu này.
Xét nghiệm ở Viện Kỹ thuật Hình sự.
Rồi là đề nghị xét nghiệm.
Ở các cái cơ quan trung ương.
Và đã trả lời chính xác đây là.
Thực phẩm chức năng giả.
Không có giá trị chữa bệnh.
Và chúng tôi phải làm điều tra triệt để.
Và cũng qua cái việc điều tra này.
Thì chúng tôi.
Phát hiện những sơ hở trong việc quản lý.
Nhà nước về cái lĩnh vực này.
Để tham mưu với các cơ quan chức năng.
Để chấn chỉnh củng cố lại.
Không để cái tình trạng phức tạp như hiện nay.
Và với ý thức trách nhiệm thì.
Tổ công tác 334 là chống hàng giả.
Thì chúng tôi nghĩ rằng.
Đây là một vụ việc hết sức nghiêm trọng.
Bởi vì cái hàng giả mà ảnh hưởng đến tính mạng sức khỏe con người.
Đặc biệt đây là thuốc hoặc thực phẩm.
Chức năng thì đều quá nguy hiểm.
Đặc biệt là hàng giả làm từ bột tre nứa thế này.
Vì vậy, với ý thức tinh thần.
Kiên quyết đấu tranh chống tội phạm.
Thì chúng tôi đã xuống xác minh ngay.
Phối hợp với công an thành phố Hải Phòng.
Với góc độ quản lý thị trường thì chúng tôi thấy rằng.
Thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi.
Đây là một hình thức theo kinh nghiệm của quản lý thị trường.
Kiểm tra hàng hóa lưu thông trên thị trường.
Thì chúng tôi đánh giá nó.
Đây là một hình thức bán hàng đa cấp biến tướng.
Các đối tượng có ý thức lừa đảo.
Và đánh vào.
Đưa cái chiết khấu hoa hồng.
Cũng như cái khởi nghiệp.
Đưa những cái món lợi nhuận hàng tỷ.
Đánh vào cái ý thức tham của con người.
vì vậy cũng qua phương tiện truyền thông báo đài
Tôi rất muốn là cảnh báo cho tất cả người dân.
Và những cái hiện tượng tương tự như vậy.
Phải báo ngay cho các cơ quan.
Hoặc chính quyền gần nhất.
Và tránh để lừa đảo các đối tượng lợi dụng.
Từ những vụ việc trên đã cho thấy.

Nhân tổ chức.
Lợi dụng sự kém hiểu biết của người tiêu dùng.
Và đánh vào tâm lý có bệnh vai tứ phương.
Để sản xuất thực phẩm, thuốc.
Hay sản phẩm chức năng giả có hại cho sức khỏe.
Thuốc chúng ta biết là cái.
Liên quan đến cái sức khỏe nhiều nhất.
Mà lại thuốc thuốc.
Là để mà chữa cái bệnh ung thư.
Cái bệnh nan giải như vậy.
Mà lại sản xuất từ cái than tre.
Thì tôi thấy đây là những vấn đề có thể nói là.
Không phải là gióng lên hồi chuông cảnh tỉnh nữa.
Hồi chuông nó gióng từ lâu rồi.
Đến nay có thể nói chúng ta vẫn.
Thấy còn rất là.
Bức xúc xung quanh cái việc an toàn thực phẩm.
Thì ở đây rõ ràng là cái.
Đặt trách nhiệm lên vai các cơ quan nhà nước.
Rất là lớn.
Chúng ta nói đến cái việc mà.
Hậu kiểm thay tiền kiểm.
Và cái doanh nghiệp công bố.
Và tự trách nhiệm.
Cái sản phẩm của mình.
Thì như thế không có nghĩa.
Là trách nhiệm hoàn toàn lại thuộc về doanh nghiệp.
Không phải như vậy.
Cơ quan nhà nước bất luận trong trường hợp nào.
Vẫn phải là cái cơ quan.
Mà chịu trách nhiệm trước sức khỏe người tiêu dùng.
Mà đây là không phải là cái yêu cầu của chính phủ.
Mà cũng là cái yêu cầu của cái người dân, người tiêu dùng.
Chung quanh cái an toàn thực phẩm.
Điều đáng nói là từ cấp quản lý cơ sở.
Khi cấp phép, kiểm soát sản xuất.
Cũng như kiểm soát chất lượng sản phẩm.
Khi đưa ra thị trường.
Đang có quá nhiều kẽ hở cho kẻ xấu lợi dụng.
Thực phẩm trộn bột pin.
Hay thuốc chữa ung thư từ than tre.
Chỉ bị phát hiện khi chúng đã được tung hàng tấn ra thị trường.
Trong một buổi hội thảo gần đây của Bộ Công Thương.
Khi vấn đề an toàn thực phẩm.
Và trách nhiệm của cơ quan chức năng được đặt ra.
Thì đáng tiếc nó lại được coi như chuyện đã rồi.
Trách nhiệm của doanh nghiệp sẽ phải nâng lên.
Người sản xuất, người kinh doanh nâng lên.
Và cái hậu kiểm chặt chẽ hơn.
Đồng thời là xã hội hóa rất nhiều dịch vụ công.
Trong đó có là dịch vụ kiểm nghiệm.
Trong đó có dịch vụ chứng nhận.
Và cái mức xử phạt cũng sẽ được nâng cao.
Nếu như doanh nghiệp đó.
Không tuân thủ các quy định.
Quản lý của nhà nước.
Không bộ phận nào nhận trách nhiệm về mình.
Không một đơn vị nào phải chịu trách nhiệm.
Khi tính mạng, sức khỏe của người tiêu dùng.
Bị đặt giữa sự trôi nổi của thực phẩm bẩn.
Thiết nghĩ các cơ quan chức năng.
Cần mạnh tay hơn nữa trong vấn đề kiểm soát.
An toàn thực phẩm để bảo đảm sức khỏe cho người dân.
Quý vị thân mến, phóng sự vừa rồi.
Cũng đã khép lại chuyên mục hộp thư truyền hình.
Của truyền hình nhân dân tuần này.